Thưa quý vị, hôm qua và hôm nay, người dân tại Hà Nội bắt đầu về quê nghỉ lễ dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Tại nhiều tuyến đường hướng ra cửa ngõ Hà Nội ùn tắc nghiêm trọng.
Ngày 30 tháng 4, người lao động trên cả nước sẽ chính thức bắt đầu kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 kéo dài 4 ngày.
Ngay trong sáng nay, nhiều người dân tại Hà Nội tiếp tục di chuyển về quê nghỉ lễ.
Từ khoảng 7 giờ sáng, nhiều tuyến đường ra cửa ngõ thành phố đã rơi vào tình trạng ùn tắc, các phương tiện di chuyển khó khăn.
Đường vành đai 3 như Phạm Hùng, Khuất Duy Tiến, Nguyễn Xiển, ùn tắc kéo dài, các phương tiện di chuyển khó khăn, nhích từng chút.
Vành đai 3 trên cao được xem là tuyến đường huyết mạch nối cửa ngõ phía Nam và Bắc của Hà Nội.
Do đó, lượng phương tiện tăng cao ngay từ đầu giờ sáng ngày nghỉ lễ.
Nhiều lái xe cho biết, tư tưởng đã xác định phải mất khoảng 3 tiếng mới thoát được vành đai 3 để ra cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Mặc dù trong sáng nay, trên tuyến đường vành đai 3 trên cao hướng về cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ không xảy ra vụ tai nạn nào gây cản trở giao thông.
Nhưng lượng đông phương tiện vẫn phải nối đuôi nhau di chuyển chậm.
Tại cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ hướng về Ninh Bình, Thanh Hóa cũng rơi vào tình trạng ùn ứ, phương tiện nối đuôi.
Trước đó, chiều và tối ngày 29 tháng 4, trên đường vành đai 3 trên cao ở Hà Nội cũng đã diễn ra cảnh tắc đường vì lượng lớn người lao động tranh thủ về quê sau khi hết giờ làm.
Đến 23 giờ đêm ngày 29 tháng 4, lượng người và phương tiện vẫn rất đông.
Nhiều hành khách bất chấp nguy hiểm đứng đón xe khách ngay trên đường vành đai 3 trên cao.
Tình trạng người kéo về quê đông như vậy cũng khiến nhiều người lo lắng về một đợt bùng phát dịch mới từ thủ đô về các tỉnh thành.